Tại sân bay quốc tế Vắt Tây, thủ đô Viêng Chăn, Lào, Đại sứ quán Việt Nam tại Lào đã tổ chức lễ bàn giao trang thiết bị y tế trị giá hơn 7 tỷ đồng của Chính phủ và Nhân dân Việt Nam gửi tặng Chính phủ và Nhân dân Lào để hỗ trợ phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Các trang thiết bị y tế này bao gồm quần áo bảo hộ, khẩu trang y tế, khẩu trang kháng khuẩn, hệ thống xét nghiệm cùng bộ xét nghiệm dịch COVID-19.
Trong thời gian tới, các bộ ngành địa phương của Việt Nam sẽ tiếp tục hỗ trợ Lào bằng nhiều biện pháp cụ thể và hy vọng với sự giúp đỡ ban đầu này của Việt Nam sẽ góp phần động viên, giúp đỡ chính phủ và nhân dân Lào anh em sớm vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống, tập trung phát triển đất nước.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Tài chính Lào Sông Đi Đuông Đi chân thành cảm ơn và tỏ lòng biết ơn đối với Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam đã luôn có sự hỗ trợ, giúp đỡ quý báu và kịp thời đối với Lào trong những lúc gặp khó khăn.
Coi đây là sự cổ vũ, động viên tinh thần hết sức lớn lao đối với nhân dân Lào và khẳng định sẽ sử dụng hiệu quả những trang thiết bị này trong việc phòng chống dịch bệnh.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Tài chính Sùng Đi Đuông Đi tin tưởng chắc chắn rằng với sự giúp đỡ của Việt Nam và bạn bè quốc tế, Lào sẽ kiểm soát được dịch bệnh COVID-19.
Việc hỗ trợ trang thiết bị y tế của Việt Nam giúp Lào thể hiện vai trò trách nhiệm của Việt Nam đối với cộng đồng quốc tế trong việc phòng chống đại dịch Covid đang có những diễn biến phức tạp trên thế giới và trong khu vực.
Xuân Sơn, phóng viên truyền hình Nhân dân đưa tin từ sân bay Vắt Tày, thủ đô Viêng Chăn, Lào.